Ngày 21 tháng 10, ngày làm việc thứ hai của Quốc hội khóa 14, các đại biểu sẽ thảo luận tại tổ sau khi nghe tờ trình tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự năm 2015.
Và dự thảo nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết số 55/2010 Quốc hội 12 về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự 2015 lần này tập trung sửa đổi nhằm khắc phục những bất cập về các mức định lượng, mức hình phạt trong các khung của một số điều luật, sửa đổi bổ sung một số điều khoản để phù hợp với thực tiễn, đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong phiên họp hôm nay, các đại biểu sẽ tập trung thảo luận về một số vấn đề còn có nhiều ý kiến khác nhau trong dự thảo này như phạm vi sửa đổi bộ luật, phạm vi chịu trách nhiệm hình sự của người từ đủ.
14 tuổi đến dưới 16 tuổi và các quy định liên quan đến các tội phạm về ma túy.